Sơn La cũng là một trong những địa bàn chịu ảnh hưởng phức tạp của mùa mưa lũ năm 2000.
Trước tình hình trên, các đơn vị chức năng của tỉnh đã sớm có các giải pháp khắc phục.
Giảm thiểu tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Sau hơn 2 ngày mưa lớn, đoạn đường nằm ngay trung tâm thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Đã bị ngập cục bộ, nơi ngập sâu nhất lên đến 1,5 mét.
Các phương tiện gần như không thể lưu thông, xuồng cứu hộ là biện pháp duy nhất giúp người dân qua lại tuyến đường này.
Cảnh sát giao thông cùng với các lực lượng cảnh sát khác bố trí ở các cái điểm nút giao thông ở đi cái đường tránh, đảm bảo công tác giao thông vẫn được an toàn bình thường. Huyện Mường La là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng lớn của mưa lũ.
Không chỉ ngập lụt.
Tại đây còn xảy ra tình trạng sạt lở đất.
Chỉ tính riêng trong 2 ngày vừa qua đã có 50 mét khối đất sạt lở, ảnh hưởng tới giao thông.
Để khắc phục tình trạng trên, chính quyền địa phương đã chủ động huy động nhân lực.
Với các biện pháp tích cực để tập trung xử lý các sự cố.
huyện mường la là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng lớn của mưa lũ
Bên cạnh việc khắc phục sự cố hiện tại, nhiều địa phương thường xuyên chịu ảnh hưởng của mưa lũ cũng đã lên phương án xây dựng các công trình thoát lũ lâu dài.
Dự kiến các công trình này sẽ sớm được đưa vào sử dụng trước năm 2018.